Vâng thưa quý vị, sau thảm họa động đất, Thổ Nhĩ Kỳ đang ráo riết điều tra về tình trạng chất lượng kém của các công trình xây dựng.
Bộ Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ đã thành lập hẳn một đơn vị điều tra những sai phạm dẫn đến hàng loạt thiệt hại trong động đất.
Vào ngày 11 tháng 2, nhà chức trách nước này đã bắt giữ hơn 100 nhà thầu tại khắp 10 tỉnh chịu thảm họa.
Những nhà thầu này bị quy trách nhiệm trong việc xây dựng một số tòa nhà mà không tuân thủ các quy định hiện hành về phòng chống động đất.
Khiến cho chúng dễ dàng bị đổ sập trong động đất.
Việc chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ hơn 100 nhà thầu là một bước tiến.
Việc xác định và trừng phạt những người có thể chịu trách nhiệm một phần đối với sinh mạng đã mất của nhiều đồng bào.
Ở khắp vùng chịu thảm họa động đất, người dân chỉ ra những tòa nhà sang trọng mới xây trong một thời gian ngắn.
Nhưng đã bị đổ sập, đồng thời bày tỏ sự phẫn nộ đối với những nhà thầu thi công các tòa nhà mà họ cho rằng đã tăng lợi nhuận cho mình bằng cách ăn bớt cốt thép.
Trong chuyến thị sát vùng động đất ngày 11 tháng 2.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Erdogan nhận định vụ động đất lần này lớn, gây thiệt hại nhiều gấp 3 lần vụ động đất trong năm 1999 và là thảm họa lớn nhất trong thời gian gần đây của Thổ Nhĩ Kỳ. 21.848 vatandaşımızın Across the devastated region, people were still awaiting news of missing loved ones.
Ông Erdogan cũng cho biết Thổ Nhĩ Kỳ đã không tính trước được về một trận động đất có quy mô nghiêm trọng như trận vừa qua.